Tính đến thời điểm hiện tại, tỉnh Thanh Hóa đã cơ bản hoàn thành việc chi trả hỗ trợ cho các đối tượng chính sách trên địa bàn.
Hàng trăm ngàn người có hoàn cảnh khó khăn đã nhận được sự hỗ trợ giúp đỡ của nhà nước.
Tuy nhiên, bên cạnh đó cũng xuất hiện những trường hợp chi trả sai nguyên tắc, ảnh hưởng xấu đến những nỗ lực chung của toàn tỉnh.
Theo số liệu thống kê, tỉnh Thanh Hóa có 707.000 đối tượng được hỗ trợ.
Đến cuối tháng 5 năm 2020, đã có khoảng 99% số người nhận hỗ trợ, tổng kinh phí chi trả trên 701 tỷ đồng. Hoàn cảnh nhà tôi thì tôi là tàn tật từ nhỏ. Còn là mẹ tôi là hiện tại là trên 90 tuổi. Còn ba đứa con nhỏ đang học. Vợ đi làm công nhân. Hiện bây giờ cũng chưa có việc. Đang đi làm bữa có bữa không.
Nên là cũng rất chi là khó khăn. Trước thông tin về hiện tượng chi trả sai quy định trên địa bàn tỉnh, theo đại diện Sở Lao động Thương binh và Xã hội.
Địa phương này đã nhanh chóng tiếp thu kiểm điểm những trường hợp trục lợi chính sách.
Chấn chỉnh việc vận động nhân dân không nhận hỗ trợ hay ghép danh sách hộ nghèo.
Cấp trên giao chỉ tiêu cho anh lại giảm bằng cái hình thức này thì làm gì có cấp trên nào mà lại đồng ý được.
Còn nói về văn bản này không có văn bản nào chỉ đạo cái đấy.
Và nếu như mà chúng tôi phát hiện ra là.
Chúng tôi gọi là yêu cầu là phải kiểm điểm ngay.
Chứ không có cái chuyện mà là chỉ đạo từ cấp trên xuống.
Và càng không có chuyện là cấp trên dung túng.
Hiện tỉnh Thanh Hóa đang chỉ đạo các địa phương rà soát lại danh sách các đối tượng chính sách năm 2020.
Và báo cáo Ủy ban nhân dân tỉnh trước ngày 15 tháng 6.
Trên cơ sở này, tỉnh Thanh Hóa sẽ chi trả bổ sung cho những người đủ điều kiện nhưng chưa được nhận tiền.
Đồng thời truy thu các trường hợp nhận hỗ trợ sai quy định.